Đề án thí điểm đổi mới cách tuyển chọn lãnh đạo quản lý cấp vụ, cấp sở, cấp phòng bước đầu đã mang lại kết quả tích cực.
Khẳng định là một chủ trương đúng đắn, tuy nhiên còn gặp nhiều khó khăn vướng mắc cần tiếp tục đổi mới.
Đây là khẳng định của các đại biểu tham dự hội nghị trực tuyến sơ kết 3 năm thực hiện đề án này do Bộ Nội vụ tổ chức vào sáng nay 27 tháng 4.
Qua gần 3 năm triển khai đề án thí điểm đổi mới cách tuyển chọn lãnh đạo, quản lý cấp vụ, cấp sở, cấp phòng.
Hai cơ quan trung ương đã tuyển chọn được 42 ứng viên quản lý cấp vụ và cấp phòng, 17 địa phương đã tuyển chọn được 368 ứng viên cấp sở, cấp phòng.
Hầu hết những người trúng tuyển được bổ nhiệm đều khẳng định được năng lực, trình độ, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Việc tuyển chọn cán bộ lãnh đạo quản lý thông qua thi tuyển không chỉ là cơ hội cho đội ngũ cán bộ thử thách, khẳng định bản thân.
Tạo môi trường cạnh tranh lành mạnh mà còn góp phần quan trọng vào việc tăng cường dân chủ, lựa chọn được các cán bộ có đầy đủ phẩm chất năng lực.
Tuy nhiên, thực tế triển khai cho thấy còn nhiều khó khăn vướng mắc trong công tác tổ chức thi tuyển.
Để bảo đảm hiệu quả, các bộ ngành địa phương kiến nghị cần khắc phục sự thiếu đồng bộ của hệ thống pháp luật hiện hành.
Phải giải quyết tốt giữa thi tuyển và quy hoạch, nội dung và cách thức thi tuyển cũng cần được sửa đổi, bổ sung phù hợp, bảo đảm sự thống nhất.
Đồng thời kiến nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét nhân rộng việc thí điểm thi tuyển, bảo đảm tối thiểu 50% vị trí lãnh đạo quản lý khi bổ nhiệm phải thông qua thi tuyển và tiến hành tổng kết vào quý 4 năm 2022, tức là sau 5 năm triển khai đề án.